Theo phản ánh của người dân sống gần khu vực sông Vinh, đoạn chảy qua địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, gần một tuần nay, nước sông dần chuyển sang màu đen, đặc biệt là bốc mùi hôi thối, khiến cho người dân vô cùng lo lắng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Nghệ An.
Theo ghi nhận của phóng viên, tuyến sông từ thành phố Vinh đến trạm Bara Bến Thủy dài khoảng 5 km, nước sông đã chuyển sang màu đen.
Đến sáng ngày 13 tháng 9, nước sông tại khu vực trạm Bara Bến Thủy vẫn có màu đen kịt, đặc biệt bốc mùi hôi nồng nặc, khiến nhiều người dân vô cùng hoang mang. Hiện nay thì trong cái con sông Vinh này thì trong một tuần này nước xả, ngày nào cũng xả nhưng mà nước cái đen ngòm mà thối thối vô thì mấy trăm này trong dân nó vẫn thối không chịu được cả ngày cả đêm, nói chung là thối cả ngày cả đêm. Cái tình hình nguồn nước này đã diễn ra cách đây 4-5 ngày rồi.
Kể từ ngày Chủ nhật là bắt đầu hiện tượng nước đã có hiện tượng bốc mùi và đến càng ngày về sau này thì càng cái độ đậm đặc bốc mùi càng mạnh hơn, càng lớn hơn.
Thì hiện tại đơn vị chúng tôi đang tổ chức thực hiện là mở hết tất cả các cống để xử lý cái nguồn nước này, đảm bảo hạn chế tối thiểu nhất cái vấn đề ô nhiễm.
Tình trạng nước chuyển màu đen bốc mùi hôi thối cũng xảy ra tại sông Đào, thượng lưu của sông Vinh, đoạn chảy qua huyện Hưng Nguyên.
Đặc biệt đây là nguồn nước cung cấp cho các nhà máy nước sạch trên địa bàn thành phố Vinh.
Hiện các cơ quan liên quan của tỉnh Nghệ An đang cung cấp hồ sơ tài liệu sớm xác định nguyên nhân, xử lý dứt điểm tình trạng trên để người dân an tâm sinh sống.